Truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu là thông tin đến từ Nghệ An. Thưa quý vị, theo thông tin chúng tôi.
Vừa nhận được vào sáng nay ngày 2 tháng 6, Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An phối hợp với phòng.
Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, phòng cảnh sát giao thông và các đơn vị nghiệp vụ của.
Công an tỉnh triệt phá với chuyên án ma túy lớn, bắt giữ ba đối tượng, thu giữ 15 kg ketamin.
Các đối tượng bị bắt gồm Hoàng Nghĩa Văn chú tại huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Mùa Bá Và trú tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An và Mùa Bá Trò trú tại tỉnh Bô Ly Khăm Say.
Lào. Theo đó, từ đầu tháng 5 năm 2019, qua công tác điều tra xác minh, Công an tp Vinh đã xác.
Định được một đường dây mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn xuyên quốc gia từ Lào về.
Thành phố Vinh tiêu thụ và trung chuyển đi các tỉnh phía Nam do đối tượng Hoàng Nghĩa Văn cầm đầu.
Đến khoảng 14 h ngày 1 tháng 6, tại quốc lộ 8A thuộc xã Sơn Tây, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Khi đối tượng Mùa Bá Trò và Mùa Bá Và đi xe máy chở ma túy giao cho Văn thì bị ban chuyên án bắt.
Quả tang thu giữ 15 kg ketamin. Cùng với thời điểm trên, ban chuyên án quyết định bắt giữ Hoàng.
Nghĩa Văn khi đối tượng đang đứng chờ nhận ma túy tại thị trấn Phố Châu, Hương Sơn, Hà Tĩnh. Qua.
Quá trình bắt giữ, lực lượng chức năng cũng đã thu giữ của Văn 16.000 đô la Mỹ, tương đương với hơn 370.
Triệu đồng, một xe ô tô Honda CRV và hai điện thoại di động. Bước đầu các đối tượng đã khai nhận toàn bộ.
Hành vi của mình. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vinh đang tiếp tục điều tra làm rõ và.
Tiến hành mở rộng vụ án. Trong khi đó tại Quảng Bình, liên quan đến đường dây mua bán vận chuyển 100.000.
Viên ma túy tổng hợp từ Lào về Việt Nam. Ngày hôm nay, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình.
Cho biết vừa bắt thêm một đối tượng nguy hiểm trong đường dây mua bán vận chuyển ma túy xuyên quốc gia này.
Sau khi bắt đối tượng cầm.
Đầu trong đường dây vận chuyển 100.000 viên ma túy tổng hợp vào khoảng 11 h 30 phút ngày 1 tháng 6.
Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng Quảng Bình và lực lượng an ninh tỉnh.
Khăm Muộn Lào đã phát hiện bắt giữ đối tượng Thạo Nhi Vàng trú tại bản Na Xuông, huyện Viêng Thong.
Tỉnh Bô Ly Khăm Xây Lào cùng một số vật chứng khác đang lẩn trốn trong khu vực biên giới Việt Nam Lào.
Trước đó vào trưa ngày 31 tháng 5, Bộ đội Biên phòng Quảng Bình phối hợp với lực lượng đánh án.
Sở An ninh Khăm Muộn Lào phát hiện bắt giữ đối tượng Thạo Phết, chú tại bản Xám Sọ.
Huyện Viêng Thong, tỉnh Bô Ly Khăm Xây Lào, cùng tăng vật là 100.000 viên ma túy tổng hợp.
Một xe ô tô và nhiều vật chứng khác. Đây là vụ vận chuyển ma túy xuyên quốc gia lớn thứ hai.
Từ đầu năm 2019 đến nay trên địa bàn biên giới Quảng Bình, Khăm Muộn, Lào do Bộ đội Biên phòng.
Tỉnh Quảng Bình chủ trì phát hiện và bắt giữ.
Mặc dù đối tượng đã nghiên cứu thời gian.
Hoạt động của điểm giao dịch và chuẩn bị kỹ lưỡng phương tiện, hình thức gây án rồi bỏ trốn.
Qua nhiều tỉnh thành nhằm che giấu hành vi phạm tội. Song với quyết tâm cao độ, lực lượng cảnh sát.
Hình sự công an tỉnh Phú Thọ đã phối hợp với công an các huyện trên địa bàn tỉnh nhanh chóng.
Bắt giữ đối tượng gây ra vụ cướp tại điểm giao dịch ngân hàng nông nghiệp và phát triển nông.
Thôn chi nhánh huyện Thanh Ba.
Khoảng 10 giờ 30 phút ngày 31 tháng 5, tại điểm giao dịch Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển.
Nông thôn chi nhánh huyện Thanh Ba thuộc khu 10 xã Thanh Hà, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Trong lúc nhân viên đang kiểm đếm tiền thì đột ngột xuất hiện một đối tượng lạ mặt.
Đầu đội mũ bảo hiểm, tay cầm một dao bầu và một vật màu đen có hình dạng giống khẩu súng ngắn.
Đối tượng đã khống chế nhân viên ngân hàng, yêu cầu đưa toàn bộ số tiền 527 triệu đồng.
Đang được kiểm đếm và một túi xách mà đối tượng mang theo. Sau đó, đối tượng nhanh chóng.
Lên xe quay màu xanh tẩu thoát. Ngay sau khi vụ việc xảy ra, Công an tỉnh Phú Thọ đã huy động.
Lực lượng đến ngay hiện trường để tổ chức khám nghiệm hiện trường, thu thập chứng cứ và tiến hành.
Truy xét đối tượng. Đặc biệt, Công an tỉnh Phú Thọ đã chỉ đạo các lực lượng tiến hành bao vây.
Phong tỏa tất cả các tuyến đường đối tượng có thể đi qua, đồng thời xác lập chuyên án để đấu tranh.
Và chúng tôi đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự phối hợp với 13 huyện thành thị.
Cũng như là huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc, rồi Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang, rà soát tất cả những cái đối tượng.
Có đặc điểm đi xe máy màu xanh, không rõ biển số, mặc áo mưa, đội mũ có cằm và đeo khẩu trang trên địa bàn.
Như vậy, trong vòng 36 tiếng đồng hồ, với sự quyết tâm, trí tuệ của lực lượng công an tỉnh Phú Thọ.
Chúng tôi đã bắt gọn đối tượng gây ra cái vụ cướp xảy ra tại ngân hàng huyện Thanh Ba.
Đến khoảng 23 h 30 phút ngày 1 tháng 6, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Thành Nam.
Sinh năm 1985, chú xã Trung Giáp, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ, là thủ phạm gây ra vụ cướp.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nam đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Nam khai nhận do xa vào lô đề, cờ bạc nên Nam đã dính vào nợ nần.
Để có tiền trả nợ, Nam đã nghĩ đến việc đi cướp ngân hàng.
Nam đã lên kế hoạch một cách rất tỉ mỉ.
Mượn xe máy của người quen ở tỉnh xa, chuẩn bị găng tay, mũ bảo hiểm, súng nhựa, áo mưa và tính toán tuyến đường bỏ chạy.
Đặc biệt đối tượng đã làm mờ biển số xe để tránh bị phát hiện.
Em do nợ nần nhiều quá, bị người ta dồn ép trả nợ.
Em ở nhà đi hơn 9 giờ thì sang đấy nghĩ được tầm 10 rưỡi, 11 giờ kém.
Thì khi đấy thường là các ngân hàng sẽ ít khách giao dịch thì sẽ dễ cướp hơn.
Khi tiến vào phòng giao dịch thì tay phải em cầm một con dao.
Nhọn dí vào một chị nhân viên.
Và tay trái em cầm một khẩu súng nhựa bắn đạn diêm chĩa về hướng hai người nhân viên còn lại.
Và đe dọa để đổ tiền vào túi cho em ạ.
Rồi sau đó em lấy dao uy hiếp cái chị nhân viên lúc đầu đấy.
Cho ba chị đứng gần nhau để tránh các chị chạy để hô hoán ạ.
Sau khi các chị lấy tiền từ dưới gầm bàn đổ vào túi được thì bắt đầu em lùi ra ngoài.
Em cất súng nhựa với lại dao vào trong túi.
Nhân viên chạy theo và hô hoán.
Vụ việc đang tiếp tục được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ hủy hoại 10 hectare rừng thông tại tiểu khu 292 thuộc xã Tân Thanh, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Vào sáng ngày hôm nay ngày 2 tháng 6, Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết đã bắt được Bạc Đình Kế sinh năm 1982.
Chú tại xã Tân Hà, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng, là đối tượng cầm đầu trong vụ án này.
như truyền hình công an nhân dân đã đưa tin vào ngày hai mươi sáu tháng bốn năm hai nghìn mười chín
Nhân viên Ban Quản lý rừng nguyên liệu giấy Lâm Hà, xí nghiệp nguyên liệu giấy Lâm Đồng.
Công ty cổ phần tập đoàn Tân Mai đi tuần tra phát hiện hàng nghìn cây thông do đơn vị trồng.
Ở tiểu khu 292 thuộc địa bàn xã Tân Thanh bị đỏ lá và chết khô.
Qua kiểm tra xác định có gần 3.500 cây thông trồng từ năm 2002 bị các đối tượng dùng khoan sạc pin.
Khoan vào gốc cây và bơm hóa chất diệt cỏ qua lỗ khoan.
Hậu quả toàn bộ số cây thông trên 10 hectare chết khô mà không thể cứu chữa.
Qua điều tra, cơ quan công an đã bắt tạm giam ba đối tượng gồm Ngô Văn Diệm, Nguyễn Văn Lợi và Dương Văn Hồng.
Khi biết ba đối tượng trên bị bắt, Bạch Đình Kế đã bỏ trốn sang tỉnh Gia Lai giáp với biên giới Lào.
Tiếp đó trốn qua Lào và đang trên đường lẩn trốn thì bị bắt tại sân bay Liên Khương.
Kế là người đã thuê Diệm và cung cấp các phương tiện khoan điện, bình ác quy, thuốc diệt cỏ.
Để Diệm thuê Dương Văn Hồng và Nguyễn Văn Lợi trực tiếp hủy hoại rừng thông cùng với Diệm.
Cho vay với lãi suất 30% một tháng, khi con nợ không có khả năng thanh toán thì dọa sẽ lấy mạng hoặc cắt chân tay.
Đối tượng Phan Công Bảo, trú tại huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh, là chủ tiệm cầm đồ 4 số 8 ở thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Vừa bị công an tp Quy Nhơn khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi cho vay nặng lãi.
Trước đó, qua nắm bắt tình hình, các trinh sát đội cảnh sát kinh tế công an tp Quy Nhơn phát hiện cơ sở cầm đồ 4 số 8.
Tại đường Thành Thái có nhiều dấu hiệu bất thường.
Tiến hành các biện pháp xác minh, các trinh sát đã xác định tiệm cầm đồ thực chất là nhóm cho vay nặng lãi.
Thời điểm khám xét tiện cầm đồ, cơ quan công an đã thu giữ nhiều tăng vật liên quan đến hành vi cho vay nặng lãi của Bảo và đồng bọn.
So với lãi suất quy định trong bộ luật dân sự thì Phan Công Bảo đã cho vay cao gấp 10 lần.
Điều đáng chú ý là cơ quan công an phát hiện có rất nhiều hung khí như dựa, dao, kiếm mà các đối tượng dùng để làm hung khí hăm dọa, đánh người khi trả tiền lãi không đúng với thời hạn.
Hiện công an tp Quy Nhơn đang thống kê số tiền các đối tượng cho vay hưởng lãi bất chính để phục vụ cho công tác điều tra.
Cho vay tiền với lãi suất cao buộc người vay phải trả nợ liên tục, khi người vay không có khả năng trả thì sẽ gọi điện đe dọa, đánh đập, tạt sơn và tạt chất bẩn vào nhà để gây áp lực.
Đó là những hậu quả mà người dân phải gánh chịu khi dính vào hoạt động cho vay nặng lãi theo kiểu tín dụng đen.
Phức tạp, nguy hiểm là vậy, nhưng vẫn không ít người sập bẫy.
Phản ánh tiếp ngay sau đây tại địa bàn thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa sẽ cho thấy rõ hơn về vấn đề này.
Đầu tháng 3 năm 2019, chị Nguyễn Thị Ngọc Trinh, chú xã Vĩnh Thái, thành phố Nha Trang đã vay của Trần Văn Tình và Bùi Công Tuấn số tiền 20 triệu đồng theo hình thức vay trả góp hàng ngày.
Sau đó do không có tiền trả đúng thời hạn.
Chị Trinh lại tiếp tục vay của hai đối tượng này nhiều lần nữa.
Đầu tháng 5, nhóm này thông báo số tiền chị Trinh đang nợ là 570 triệu đồng và yêu cầu phải trả trong vòng 20 ngày.
Mỗi ngày phải trả cả lãi và gốc là 28 triệu 500 nghìn đồng.
Tuy nhiên, do chị Trinh không có khả năng trả, ngày 10 tháng 5, hai đối tượng này đã tiến hành chiếm đoạt chiếc xe máy của chị, đồng thời liên tục gọi điện đe dọa, gây áp lực, buộc chị phải trả tiền.
Quá hoảng sợ, chị Trinh đã nhảy cầu tự tử, nhưng rất may được người dân kịp thời phát hiện, cứu chữa.
Chị gặp nó để mà chị nói chuyện dạng như chị thương lượng chị không đóng này nữa, khoản băng chị không đóng này nữa.
Tại vì chị xin nó đứng lại đợi chị trả từ từ.
Đó thì chị qua nói nhưng mà nó không chịu, nó bắt buộc.
Trong ngày hôm đó đúng 9 giờ tối phải chạy cho nó, đưa cho nó 38 triệu 500.
Nếu trong vòng 9 giờ tối không có số tiền đưa nó thì nó sẽ qua giết cả gia đình chị.
Sau khi sự việc xảy ra, công an thành phố Nha Trang đã quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Trần Văn Tình để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Công an thành phố Nha Trang cho biết.
Thời gian gần đây, hoạt động cho vay nặng lãi theo kiểu tín dụng đen trên địa bàn thành phố diễn biến rất phức tạp.
Các đối tượng cầm đầu cho vay thường là những người từ ngoài Bắc vào, cấu kết với người địa phương để hoạt động cho vay nặng lãi.
Chúng thường dán tờ rơi ở khắp nơi với lời mời chào hấp dẫn để thu hút người có nhu cầu muốn vay tiền nhanh.
Thủ tục mà chúng đưa ra cũng cực kỳ đơn giản.
Không cần hồ sơ giấy tờ gì, chỉ cần chụp hình người vay hoặc biết nhà là có thể cho vay ngay.
Mức lãi suất cho vay thường rất cao, từ 10 đến 30% một tháng, và người vay phải trả hàng ngày cả gốc và lãi.
Khi người vay không có khả năng trả hoặc trả chậm thì chúng tìm đủ mọi cách để đe dọa, uy hiếp tinh thần, buộc người vay phải trả tiền.
Lên danh sách và đồng thời là kiểm tra một số cái địa điểm và để phát hiện, bắt giữ số đối tượng tiến hành, nhất là đặc biệt là khi mà bọn chúng dùng các cái thủ đoạn như là đi đe dọa tạt sơn, tạt ném chất bẩn vào nhà hoặc là đe dọa đánh những người vay để bắt giữ xử lý.
Từ đầu năm đến giờ chúng tôi đã tiến hành bắt giữ là 6 nhóm đối tượng, 7 nhóm đối tượng hoạt động trên tinh thần là đe dọa rồi cưỡng đoạt rồi là cho vay nặng lãi.
Cùng với công tác quản lý địa bàn, quản lý đối tượng, Công an Nha Trang cũng tăng cường kiểm tra các cơ sở kinh doanh.
Cầm đồ trên địa bàn nhằm kịp thời phát hiện, ngăn chặn hoạt động cho vay nặng lãi.
Để tránh những hiểm họa khôn lường từ tín dụng đen thì quan trọng hơn cả vẫn là ý thức của người dân.
Khi có nhu cầu vay tiền, người dân nên liên hệ với các tổ chức tín dụng ở xã, phường hoặc đến các ngân hàng có uy tín để giao dịch.
Không nên nghe theo lời rụ rỗ của các đối tượng cho vay nặng lãi mà rước họa vào thân.
Thông báo quyết định truy nã bị can.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định truy nã đối với Ngô Xuân Sử, giám đốc kinh doanh công ty Thanh Sơn về tội buôn lậu.
Sau khi xác minh kết luận không biết rõ bị can Ngô Xuân Sử ở đâu.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định truy nã đối với Ngô Xuân Sử.
Sinh ngày 18 tháng 11 năm 1973, quê quán Hà Nội, nơi cư trú số 3 ngõ 641 Kim Ngưu, Vĩnh Tuy, Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và giải ngay người này đang bị truy nã.
Cơ quan công an, viện kiểm sát hoặc ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Sau khi bắt hoặc tiếp nhận đối tượng truy nã phải báo ngay cho phòng 14 Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an.
Địa chỉ 47 Phạm Văn Đồng, Mai Dịch, Cầu Giấy, Hà Nội.
theo số điện thoại chín trăm mười ba hai trăm ba mươi ba bốn trăm sáu mươi tám
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại ấp Thành Thưởng B, xã An Trạch, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu về tội làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức.
Còn về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu của tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Hoàng Vũ.
Sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại khóm 2, phường 7, thành phố Bạc Liêu của tỉnh Bạc Liêu. Và đối tượng Nguyễn Thị Hồng Tâm, sinh năm 1954, hộ khẩu thường trú tại ấp Cái Tràm B.
Thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu, bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu ra quyết định truy nã về tội chứa mại dâm.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.